Thứ trưởng Bộ Ngoại giao Nguyễn Quốc Dũng, Tổng thư ký Ủy ban Quốc gia ASEAN 2020 đã chủ trì buổi họp báo về hội nghị cấp cao ASEAN lần thứ 36 sẽ diễn ra vào ngày 26 tháng 6 tới đây.
Hội nghị sẽ được tổ chức tại Hà Nội bằng hình thức họp trực tuyến với sự tham gia của lãnh đạo 10 nước ASEAN, bao gồm các phiên họp toàn thể và các phiên đối thoại.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc sẽ chủ trì phiên toàn thể bàn về các nội dung xây dựng cộng đồng ASEAN, quan hệ đối ngoại và vai trò trung tâm của ASEAN cùng các vấn đề quốc tế và khu vực.
Sau hội nghị, lãnh đạo các nước ASEAN sẽ thông qua tuyên bố chủ tịch về kết quả của hội nghị cấp cao ASEAN lần thứ 36, tuyên bố tầm nhìn về ASEAN gắn kết và chủ động thích ứng.
Tuyên bố ASEAN về phát triển nguồn nhân lực cho một thế giới công việc đang thay đổi.
Dự kiến sẽ có 7 văn kiện được ghi nhận tại hội nghị lần này.